Thành phố Hải Phòng hiện cũng đang tích cực chuẩn bị nhân lực, trang thiết bị để ứng phó với cơn bão.
Yêu cầu các quận huyện, các sở ban ngành và đơn vị khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống mưa bão.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng cũng đã kiểm đếm, thông báo cho hơn 2.700 phương tiện tàu thuyền.
Gần 800 lồng bè, tròi canh trên biển biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Đến 10 giờ sáng nay ngày 16 tháng 9, gần 2.400 phương tiện đã về neo đậu tại các nơi tránh trú an toàn.
Trong đó có gần 300 phương tiện của người dân ở các tỉnh, thành phố khác.
Quận Đồ Sơn cũng đã kêu gọi hơn 200 phương tiện và 9 chòi nuôi ngao về nơi neo đậu trú bão.
Xây dựng phương án sơ tán tại chỗ cho hơn 1.800 người, sơ tán khỏi địa bàn gần 500 người.
Tại huyện Bạch Long Vĩ, hiện trong âu cảng không còn phương tiện tàu thuyền neo đậu.
Huyện Cát Hải đã ban hành lệnh cấm biển từ 8 giờ sáng nay.
Đến thời điểm này, gần 900 phương tiện tàu thuyền của nhân dân trong huyện.
Và hơn 200 phương tiện của người dân ở các địa phương khác đã neo đậu an toàn.
Thành phố Hải Phòng đã huy động hơn 42 người, gần 1.500 xe ô tô các loại.
Cùng 4 xe thiết giáp và nhiều phương tiện vật tư xung kích hộ đê.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn khi bão đổ bộ vào đất liền.